Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Tiên, trú tại phường Tân An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, theo kết quả điều tra, Trần Thị Tiên là quản lý của xưởng may do ông Huỳnh Nguyên Vũ, trú tại phường Sơn Phong, thành phố Hội An làm chủ. Do cần tiền nên Tiên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tiền của ông Vũ.
Tiên đã nhờ em rể của mình là Hán Đức Anh đóng giả là người cung cấp vải may mặc. Sau đó Tiên đưa ra thông tin không có thật về ông Vũ là có khách đặt đơn hàng quần áo số lượng lớn, cần phải nhập nguyên liệu về gia công.
Đồng thời Tiên cung cấp số điện thoại của Đức Anh để ông Vũ liên hệ. Do tin tưởng Tiên nên ông Vũ đã liên hệ với Đức Anh để trao đổi mua nguyên liệu.
Sau khi ông Vũ thanh toán số tiền hơn 1 tỷ đồng tiền mua nguyên liệu cho Đức Anh thì Đức Anh chuyển lại cho Tiên và Tiên đã chiếm đoạt số tiền đó.